Các xã thuộc hai huyện Ia Grai Kon Tum và Đức Cơ Gia Lai, chúng tôi cảm nhận rõ ràng trên vùng đất biên giới Tây Nguyên không chỉ là chuyện.
Ổn định cuộc sống. Nơi đây, mỗi gia đình, mỗi làng bản, xã, huyện đều quyết tâm xây dựng nông thôn mới.
Ghi nhận tại đây, có xã đã đạt chuẩn nông thôn mới và nhiều xã đang trong quá trình vận động đi lên để đảm bảo tiêu chí nhà nhà ấm no, khang trang, bản làng giàu đẹp.
Tính đến nay vừa tròn 3 năm, huyện Ia Grai được tách ra từ huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Ia Grai có 3 xã đều nằm ở vùng biên giới giáp nước bạn Campuchia.
Ở đây không có người thuộc các dân tộc bản địa Tây Nguyên, mà chỉ có người dân tộc thiểu số ở các vùng núi phía Bắc và người Kinh di cư vào.
Các cấp chính quyền huyện và xã xác định đây là địa bàn vùng biên.
Mỗi một người, mỗi một nhà, mỗi cụm dân cư, vừa lo làm kinh tế, đảm bảo đời sống, vừa xác định mình là người biên cương.
Bản làng của mình là bản làng biên cương, ruộng đất của mình cũng là ruộng đất biên cương, không xâm canh xâm cư, giữ tình hòa hiếu.
Xác định như vậy để ứng xử sao cho hài hòa giữa người dân bên mình và người dân nước bạn.
Tiêu chí đầu tiên cũng là tiêu chí cứng trong ba tiêu chí cần đạt được, đó là quốc phòng an ninh.
Gia Dom là xã có hơn 70% dân số.
Người Tày, người Mường từ phía Bắc vào làm công nhân lâm trường cao su từ nhiều năm về trước.
Những năm gần đây, số người di dân lên vùng biên giới sinh cơ lập nghiệp trên vùng đất mới mỗi năm có chiều hướng gia tăng.
Từ những hộ đói nghèo, ly hương đến đây, nay họ đã có cuộc sống ổn định, khấm khá.
Trang trại của gia đình anh Lê Văn Cao là một điển hình.
Thì tôi vào đây từ 2007 thì đường rừng rú này cũng đang còn khó khăn.
Đến năm 2010 thì tôi mới làm ăn phát triển kinh tế, thấy nơi này sinh sống tạm ổn, không ốm đau nữa.
Tôi mới đưa vợ con vào, vợ con đầu năm 2010 mới bắt đầu vào đây.
Thì nói chung vào đến đây thì đến bây giờ gia đình cũng ổn định cuộc sống.
Và một năm thì gia đình thu hoạch cũng được vài ba trăm triệu.
Về công tác an sinh xã hội và giảm nghèo, đó còn là sự hiện diện của những đồng vốn trên vùng đất biên cương.
Việc triển khai cho các hộ vay vốn để chăn nuôi, trồng trọt, chuyển đổi cây trồng.
Từ những khoảng đồi đất nghiêng chẹt giữa các lô cao su của nông trường, gia đình anh Lê Văn Cao khai khẩn, tận dụng trồng cây hồ tiêu, trồng chuối, nuôi bò và đào ao thả cá, tạo đà cho kinh tế hộ gia đình. Thấy cái.
Từ đồng bằng lên vùng núi cũng là câu chuyện chung của cư dân sinh sống tại huyện này.
Làng chài thôn 7, xã Gia Tơi có 37 hộ dân là người các tỉnh miền Tây Nam Bộ, Bắc Trung Bộ.
Các hộ dân này tìm đến lòng hồ thủy điện Sê San 4, sống bằng nghề chài lưới đánh bắt cá.
Mỗi người đến đây, mỗi gia đình ở lại đều gắn với cuộc đời Nổi Ninh.
Trước đây, họ chạy dọc dòng sông, tìm đến lòng hồ kiếm sống.
Cuối cùng, họ chọn đây là quê hương thứ hai của mình.
Lúc mới lên đây thì nó cũng khổ lắm.
Không có thuyền đi mình cũng không biết đóng thuyền nữa.
Rồi đóng tạm cái thuyền thì chạy lên chạy xuống đi gì đó. Rồi.
Thấy gì cái anh em xã bên đây là kêu qua đây đặng mà cho tạm trú tạm vắng ở.
Dạ, rồi mới kéo qua đây mà tạm trú vẫn ở cho con em đi học luôn.
Ở dưới quê không có ruộng đất gì hết.
Đó, chỉ có cái nhà thôi rồi mới.
Tìm bà con trước, mới tìm lên đây. Thì mấy năm đầu cũng sống cũng vất vả lắm. Mấy con nói chứ tôi chưa.
Lên đây thì ở bên Gia Lai á, ở đây cái bên có chính quyền địa phương á, ta cũng cho nhập, cho tạm trú.
Từ hồi năm ngoái, Tết năm ngoái tới giờ.
Cuộc sống mà ăn nhiều chỗ mà ăn thì cũng lai rai sống được.
Các cấp chính quyền nhận thấy đây là địa bàn biên giới.
Trước mắt phải lo cuộc sống cho người dân, giúp dân ổn định cuộc sống.
Theo đó, họ đã được chính quyền quy tụ về một khu vực gần lòng hồ, tìm hiểu nguyện vọng rồi làm hộ khẩu, cấp đất để họ làm nhà.

Người dân làng chài bao năm đường cùng.
Bến đỗ, giờ đây đã có hộ khẩu, có nhà.

Tình cảm ấm áp, sự quan tâm của các cấp chính quyền miền biên giới đã mở ra sự ổn định cho họ.

Là.
Đây toàn bộ thì là dân miền Tây hết, dân miền Tây thì sống theo cái nghề con cá không à. Có nghĩa là.
Chỗ nào có cá, có sông, có nước thì họ đi đến.
Đi đến đây thì nó sông này cá nó nhiều quá thì họ ở đây luôn.
Bây giờ được nhà nước quan tâm ở đây cấp đất cấp ấy nữa thì họ ở đây luôn rồi đó, họ không đi nữa.
Ia Grai thuộc tỉnh Kon Tum, một huyện mới, các cấp chính quyền cũng mới hình thành.
Nên những tiêu chí nông thôn mới, cơ sở để phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống cho các thôn ấp biên cương mới chỉ bắt đầu.
Khác với Gia Rai, huyện Đức Cơ thuộc tỉnh Gia Lai là huyện cơ bản đã có một quá trình hình thành.
Khung cán bộ đã ổn định từ lâu, thôn bản quy hoạch trọn vẹn.
Cùng với việc xây dựng nông thôn mới gắn liền trực tiếp với thu nhập, nâng cao thu nhập, công tác tái canh cây cà phê.
Được lãnh đạo huyện Đức Cơ quan tâm chỉ đạo.
Huyện đã triển khai thực hiện trên 160 ha, nhà nước hỗ trợ hơn 100.000 cây giống cà phê.
Đến nay, các vườn cây đều sinh trưởng và phát triển tốt.
Huyện tiếp tục xây dựng mô hình liên kết sản xuất cà phê VietGAP tại thôn Yagon, xã Gia Kren.
Đây cũng là việc nhằm cải tiến phương thức làm nông nghiệp cho đồng bào biên giới.
Trước đây đồng bào Gia Rai nơi này làm nông nghiệp theo phương thức quảng canh lạc hậu, chỉ trồng cây lương thực.
Nay chuyển sang nền nông nghiệp thâm canh hiện đại, trồng cây công nghiệp có giá trị thương mại.
Dưới chính quyền xã thì hầu như là có những lớp mà ví dụ như là.
Họp cho ban hoặc là họp thôn cũng có động thái là tuyên truyền bà con.
Những cái giá cao su rớt giá thì mình nên giữ lại.
Không nên gọi là chặt đại trà.
Hầu như là hồi trước, những năm trước á, cà phê nó rẻ hơn cà pháo thì bà con hầu như đã không biết là chặt đồng loạt.
Để người ta trồng những chuyển đổi những cái cây khác.
Thì bây giờ những cái diện tích đó thì bây giờ nó không còn diễn biến xảy ra nữa.
Làng bà con vẫn giữ lại.
Và chăm sóc.
Sự chuyển biến miền biên giới Tây Nguyên là sự chuyển biến trong trồng trọt, chăn nuôi.
Đưa kinh tế hộ gia đình làm nòng cốt, xây dựng những mô hình hiệu quả.
Tạo cho người dân có nguồn thu nhập ổn định.
Xã Gia Dom, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai là một trong số ít xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Con đường dài giờ đây đã rộng mở ra, nối các thôn bản gần lại với nhau.
Gia Dom cũng là xã có cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh, giao thương hàng hóa với nước bạn Campuchia.
Về trực quan kinh tế, đây cũng là xã có những chuyển biến rõ rệt.
Năm 2011, xã chỉ đạt 5 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Thì 5 năm sau, vào năm 2016, xã đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Dù vậy, sau một năm lên chuẩn nông thôn mới, lại có những khó khăn kéo theo.
Việc đầu tiên thấy rõ là một số chính sách hỗ trợ bị cắt giảm.
Đạt chuẩn về nông thôn mới đã khó mà giữ chuẩn về nông thôn mới càng khó hơn.
Do vậy, cấp ủy chính quyền địa phương tập trung chỉ đạo làm tốt, tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền cho nhân dân.
Sau khi được công nhận là chuẩn nông thôn mới rồi thì phát huy những cái nội lực sẵn có của địa phương là đất đai, cơ sở hạ tầng và giáo dục cũng như y tế.
Để vận động nhân dân phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập và xóa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Nhưng trên thực tế, khi đạt chuẩn nông thôn mới, tức là cũng đã đạt được mức thu nhập ổn định.
Sự hỗ trợ của nhà nước lúc này không phải là bữa ăn, manh áo, mà là vốn vay sẽ được tăng lên.
Dòng vốn chuyển về mạnh sẽ thúc đẩy mô hình hộ gia đình làm kinh tế giỏi tiếp tục phát huy hết năng lực của mình.
Trong diện tích thì trồng nhiều loại cây.
Trong đó thì là nhiều các loài cây gặp nhiều rủi ro mà mất cây này thì còn cây khác.
Và thị trường cần cái gì thì nói chung là chủ động cái đó, còn cái đó phục vụ cho cuộc sống bù qua bù lại nó đỡ một tí.
Còn về nói trồng về quy mô thì nó không có, còn trồng đại trà thôi, nói chung là cũng hàng năm thu được là cũng đôi trăm vậy đó, trừ chi phí này khác.
Xây dựng nông thôn mới vùng biên giới còn là việc chăm sóc thế hệ tương lai, là chuyện chăm lo cho con em được học tập.
Được đến trường. Các cấp chính quyền huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, cũng như các xã của huyện mới Ia Grai, tỉnh Kon Tum.
Luôn coi công tác động viên, khuyến khích người dân đưa trẻ đến trường, tạo điều kiện cho các cháu được thụ hưởng nền giáo dục hướng tới hiện đại là một trong những trọng tâm.
Đứa lớn thì lớp 9, còn đứa nhỏ thì lớp 6 rồi.
Mấy cháu đi học thì mình đưa vô bờ rồi tự cháu chạy đi.

Đường lên biên giới Tây Nguyên xa xôi, nhưng chúng tôi cảm nhận được cuộc sống nơi biên cương đang định hình hướng phát triển.
Từ trong mỗi nếp nhà đến thôn bản, xã huyện. Chương trình xây dựng nông thôn mới với tiêu chí rõ ràng như thổi thêm một luồng sinh khí mới.
Một phong cách làm ăn, sinh sống kiểu mới, hướng tới giàu đẹp.

từ trong mỗi nếp nhà đến thôn bạc xã huyện chương trình xây dựng nông thân mới với tiêu chí rõ ràng như thổi thêm một luồng sinh khí mới